Như vậy là hơn 1 triệu thí sinh trên cả nước đã hoàn thành ngày thi đầu tiên.
Với hai môn là ngữ văn và toán.
Theo thông báo mới nhất thì tại môn thi đầu tiên môn ngữ văn.
Đã xác định được 11 thí sinh vi phạm quy chế.
Liên quan đến nghi vấn lọt đề thi môn ngữ văn sáng nay.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã xác định được một thí sinh thuộc hội đồng thi của tỉnh Cao Bằng.
Có hành vi sử dụng điện thoại chụp lại ảnh đề thi sau khi phát đề khoảng 15 phút.
Và gửi cho người thân để nhờ giải bài giúp.
Hình ảnh sau đó được đăng tải và bị lan truyền trên các trang mạng xã hội.
Đến chiều nay, đề thi môn toán tiếp tục có nghi vấn bị lộ lọt.
Khi hình ảnh của một phần đề thi từ câu 41 đến câu 45 của mã đề.
Được gửi ra bên ngoài trong thời gian thí sinh đang làm bài.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ngay lập tức nắm bắt và chuyển thông tin.
Cho Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an để vào cuộc xác minh.